Thưa quý vị, thành phố Hồ Chí Minh sẽ triển khai lấy mẫu cộng đồng tại nhà người dân.
Để đảm bảo giãn cách theo chỉ thị số 16, đồng thời sẽ tái lập 157 chốt kiểm soát dịch Covid 19.
Và không cấp giấy thông hành nhằm ngăn ngừa khả năng một số người lợi dụng để đi ra ngoài.
Khi không thực sự cần thiết.
Trước nhiều ý kiến đề nghị cấp giấy thông hành cho người dân di chuyển trên địa bàn thành phố.
Khi bị lực lượng chức năng kiểm soát, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 Thành phố Hồ Chí Minh cho rằng.
Việc này không cần thiết bởi có nguy cơ sẽ bị một số đối tượng lợi dụng để ra ngoài.
Khi không thực sự cần thiết. Đồng thời, yêu cầu lực lượng chức năng phải kiểm soát chặt chẽ.
Để đảm bảo nghiêm chỉ thị 16. Hoặc là cấp cái giấy này, người ta lợi dụng cái giấy này, người ta đi suốt ngày là cũng khó khăn cho mình trong cái kiểm soát. Do đó là yêu cầu đối lực lượng kiểm soát đó thì phải nắm vững các quy định của pháp luật.
Đối với công tác lấy mẫu xét nghiệm sắp tới, do thành phố đã thực hiện chỉ thị 16.
Ngành y tế địa phương sẽ không lấy mẫu tại cộng đồng để tránh tập trung đông người gây nguy cơ lây nhiễm cao.
Thành phố sẽ tổ chức lấy mẫu tại hộ gia đình và tập trung vào những người có nguy cơ.
Đồng thời phải gắn liền số lượng mẫu và năng lực xét nghiệm.
Bắt đầu từ hôm nay chúng ta đã thực hiện chỉ thị 16.
Nguyên tắc là gì ạ? Là ở nhà, chỉ ra ngoài khi cần thiết, cho nên là người của chúng ta là ở hộ gia đình.
Chúng ta đến từng hộ gia đình để chúng ta lấy mẫu.
Trong thời gian này, nếu bất kỳ đồng chí nào mà tổ chức lấy mẫu tập trung.
Các đồng chí vi phạm chỉ thị 16.
Năm ngày tới là thời điểm để chính quyền thành phố tập trung toàn lực cho việc chống dịch.
Và truy vết toàn bộ.
F0 còn sót lại trong cộng đồng.
Thành phố Hồ Chí Minh kêu gọi người dân nêu cao ý thức trách nhiệm.
Cùng thực hiện nghiêm chỉ thị 16.
Bên cạnh đó, chính quyền thành phố cũng tái kích hoạt 12 chốt kiểm soát.
Tại các cửa ngõ thành phố và 157 chốt tại các quận huyện và thành phố Thủ Đức.
Để đảm bảo kiểm soát tốt dịch bệnh trong những ngày tới.